Tại thành phố Vũng Tàu, nhằm tháo gỡ những khó khăn vướng mắc cho các doanh nghiệp xuất nhập khẩu trên địa bàn.
Cục Hải quan tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức đối thoại với gần 200 doanh nghiệp về các vấn đề có liên quan đến hoạt động hải quan.
Bà Rịa Vũng Tàu là tỉnh công nghiệp và cảng biển nên lượng hàng hóa nhập khẩu thông qua các cảng biển trên địa bàn rất lớn.
Trong đó có nhiều mặt hàng đặc trùng cần giám định để phân loại.
Tuy nhiên trên thực tế, quá trình phân tích phân loại của các cơ quan chức năng thường kéo dài từ 3 đến 6 tháng.
Thậm chí có lô hàng phải mất 9 tháng mới có kết quả. Điều này đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động sản xuất của doanh nghiệp.
Tại buổi đối thoại, một số ý kiến của doanh nghiệp đã được đại diện ngành hải quan địa phương giải đáp.
Những vấn đề vượt thẩm quyền cũng đã được ngành ghi nhận và sẽ kiến nghị lên cấp trên.